Công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp cho biết đang tạm giữ hình sự ba đối tượng.
Huỳnh Gia Kiệt, Lê Thanh Phú sinh năm 2004 và Đinh Bảo Tính sinh năm 2005.
Cùng ngụ tại thị trấn Mỹ An, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó, vào ngày 22 tháng 9 năm 2023, ba đối tượng trên đã dùng hung khí chém.
Gây thương tích cho một người khác tại một quán ăn trên địa bàn thị trấn Mỹ An.
Sau khi gây án, các đối tượng bỏ trốn thì bị công an bắt giữ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do nghĩ bị hại là người trong nhóm.
Có mâu thuẫn trước đó nên đã dùng hung khí để chém trả thù.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.